hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hành vi vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định được hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Phước Khánh và Nguyễn Khắc Lợi. Cả hai đã thuê 8 đối tượng khác vào khu vực rừng giáp ranh giữa tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa để.
Thác xẻ hộp và điều khiển xe độ chế vận chuyển gỗ về bán lại cho những người làm xây dựng tại thị xã Ninh Hòa. Trong nhóm 10 đối tượng này có một đối tượng là Nguyễn Phước Trường hiện đang bị ốm nặng, sức khỏe không đảm bảo nên cho gia đình bảo lãnh xử lý sau. Hiện trường các đối tượng khai thác gỗ trái phép được xác định là tại tiểu khu 819A.
Thuộc địa phận huyện Cư San, huyện Madurak và xã Ninh Tây, thị xã Khánh Hòa.
Bước đầu cơ quan công an cũng xác định được có hơn 24 mét khối gỗ.
Đã được các đối tượng khai thác đưa về bãi tập kết.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Madurak tiếp tục điều tra mở rộng.
Vì tin tưởng người quen, gần chục hộ dân ở huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị lừa vay tiền và nông sản với tổng trị giá.
Trên 2,4 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ra cáo trạng.
Truy tố đối tượng trong vụ án lừa đảo này.
Lê Thị Kê, chú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Làm nghề thu mua nông sản tại huyện Eka từ năm hai nghìn.
Trong quá trình kinh doanh, Kê đã vay tiền và mua nợ nông sản.
Của 7 hộ dân sinh sống ở huyện Eka với số tiền lên tới trên 2,4 tỷ đồng.
Và đã dùng số tài sản để đi mua đất và tiêu xài cá nhân.
Khi thấy các hộ dân đến đòi tiền nhiều lần, Kê đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt giữ đối tượng Kê.
Công an tp Vinh, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa tổ chức thực hiện hiện trường vụ án cướp tài sản xảy ra trước đó.
Tại phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Vào khoảng 22 h 40 phút ngày 19 tháng 4 năm 2019.
Hai đối tượng là Nguyễn Anh Tuấn và Lê Viết Quyền cùng chú tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Đã xông vào phòng trọ tại địa chỉ số 16 đường Phượng Hoàng.
Thuộc khối 6 phường Trung Đô để cướp tài sản của hai nữ sinh viên đang thuê trọ tại đây.
Đối tượng Quyền đã bịt khẩu trang, cầm gậy dài, bất ngờ xông vào phòng.
Đánh các nạn nhân rồi lấy cắp chiếc máy tính xách tay.
Bỏ chạy lên xe mô tô do Nguyễn Anh Tuấn điều khiển, sau đó bỏ trốn.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành điều tra cho đến ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Đã bắt giữ được các đối tượng khi các đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Liên quan đến vụ hai thanh niên cầm tuyếp sắt chặn đầu và đập vỡ kính xe ô tô khách giường nằm.
Xảy ra vào ngày 19 tháng 12 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn huyện Hoàng Hóa.
Công an huyện Hoàng Hóa đã điều tra làm rõ và bắt giữ được hai đối tượng.
Là Hoàng Văn Phong và.
Nguyễn Văn Cường về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 12, lái xe của công ty Vĩnh Quang có địa chỉ tại thành phố Thanh Hóa.
Điều khiển xe ô tô khách dường nằm chạy tuyến Hà Nội Thanh Hóa.
Khi đến khu vực cầu Đò Lèn, huyện Hà Trung thì bất ngờ bị Phong và Cường.
Điều khiển xe máy vượt lên và ra tín hiệu dừng xe.
Nhưng lái xe không dừng mà tiếp tục di chuyển.
Khi đến khu vực ga Nghĩa Trang thuộc địa phận xã Hoàng Trung, huyện Hoàng Hóa.
Thì bị hai đối tượng trên tiếp tục vượt lên chặn đầu trước xe khách.
Và dùng gạch đá uy hiếp buộc lái xe phải dừng xe.
Khi xe vừa dừng lại thì hai đối tượng đã chửi bới, sau đó dùng cờ lê và tuyếp sắt.
Đập vỡ kính chắn gió phía trước và kính ở bên hông xe khách.
Khiến ba người trên xe ô tô khách là lái xe và phụ xe bị thương.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm.
Vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã bất ngờ ập vào.
Bắt quả tang 15 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại địa phương.
Và huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống của Lê Đức Hiền, chú xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Kiểm tra trên chiếu bạc và tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc cùng số tiền hơn 83 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Hiền tổ chức.
Khu vực đánh bạc nằm sâu trong vườn vắng, chỉ có một lối đi vào.
Xung quanh được che chắn và có hàng rào rất cẩn thận nên khó tiếp cận.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Vũng Liêm.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian cận Tết liên tiếp phát hiện rất nhiều vụ buôn bán vận chuyển trái phép.
Pháo nổ tại các địa phương.
Hai vụ việc vừa bị bắt giữ tại An Giang và Đồng Nai.
Võ Minh Phong nhờ cha ruột là Võ Minh Vương điều khiển xe máy chở đi giao pháo.
Khi đến khu vực tổ 24, ấp Hòa Long 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang. Không có.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 50 bao pháo nổ dạng quả bóng nhiều màu sắc.
Gồm 5 viên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo trên.
Được mua từ một tài khoản trên mạng xã hội với giá 9 triệu đồng.
Trên đường Hoàng Văn Cự thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Lực lượng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Phạm Văn Sơn.
Đang điều khiển xe máy vận chuyển hai thùng giấy cắt tông đựng 20 bịch pháo nổ dạng hình tròn.
Và 5 hộp pháo hoa dạng hình ống với tổng cộng gần 20 kg.
Khám xét nơi ở trọ của Sơn tại phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an thu giữ thêm 20 kg pháo nổ các loại.
Đồng 1 kg trứng non.
đồng một con vịt đông lạnh.
Và đây là giá của những thực phẩm trôi nổi.
Qua bàn tay phủ phép của các gian thương thì trở thành đặc sản và được đẩy giá lên gấp đôi, gấp ba lần.
Kho hàng đông lạnh với số lượng hơn 1 tấn trứng non và thịt vịt có xuất xứ nước ngoài nhập lậu vào Việt Nam.
Vừa bị công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 11.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đã phát hiện thu giữ.
Và toàn bộ số hàng hóa này đều không đảm bảo an toàn để lưu thông ra thị trường. Kiểm tra đột.
Xuất một căn nhà có địa chỉ nằm sát bờ đê sông Hồng thuộc quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này là nơi tập kết cả nghìn con vịt đông lạnh.
Tất cả đều được nhập lậu từ Trung Quốc và đang được chủ cơ sở giã đông để đem bán tiêu thụ ngoài thị trường.
Người phụ nữ này cho biết mỗi ngày đóng gói hàng trăm hộp trứng gà công nghiệp nhập lậu.
Mỗi hộp trọng lượng 1 kg mua vào với giá hơn 100.000 đồng.
Nhưng khi bán ra đã được thổi giá lên tới
Dù trực tiếp làm nhưng chính người phụ nữ này cũng không dám ăn.
Không có bất cứ giấy tờ gì về nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ.
Cả tấn vịt và trứng non đã bốc mùi ngay sau một thời gian ngắn giã đông.
Và bằng những gì nhìn thấy khi có mặt tại hiện trường thì cũng có thể biết loại thực phẩm này không đủ điều kiện đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sản phẩm này thì nhập lậu và điều kiện cảm quan là không đảm bảo vệ sinh thú y về thứ nhất về bao bì và cái điều kiện.

Theo tôi cái này là không đảm bảo để cho lưu thông ra thị trường.
Theo tôi là cái này nó sẽ nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.

và không đảm bảo
Theo như chúng tôi nhận thấy thì toàn bộ những cái sản phẩm này thì hiện nay là đang bốc mùi hôi thối và không đảm bảo cho người sử dụng. Chúng tôi sẽ tiến hành tổ chức hội đồng tiêu hủy, mời bên công ty môi trường Venco đến và bàn giao toàn bộ các.
Mỗi con vịt nhập lậu như thế này chỉ có giá khoảng 80.000 đồng.
Nhưng sau khi được nhập về Việt Nam, qua tay gian thương, bóc bỏ lớp vỏ nhằng nhịt chữ nước ngoài bên ngoài.
Đã trở thành vịt cỏ, vịt quê bán ra thị trường với giá 150.000 đến 200.000 đồng một con.
Lợi nhuận cao cùng với nhu cầu tiêu thụ của người dân tăng cao vào dịp cuối năm đã khiến các đối tượng này bất chấp sức khỏe của người tiêu dùng để kiếm lời.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Đin, sinh năm.
hộ khẩu thường chú tại xã thạnh phong
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạnh Phong, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bến Tre là đối tượng Lê Trường An.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Gừa, xã Phú Long, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m56 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Oanh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 185A.
Khu phố 3, phường Phú Tân, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.